Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Ninh Bình và Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Cùng với công an huyện Nho Quan đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển số lượng lớn chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt là Nguyễn Hoàng Hà, chú thành phố Ninh Bình và Đinh Thị Thúy, chú tại tỉnh Hà Nam.
Kiểm tra xe ô tô của hai đối tượng, lực lượng công an phát hiện 1,017 kg ma túy đá, 3,77 gam ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hà, tiếp tục thu giữ 1.600 viên ma túy tổng hợp, 40 viên ma túy dạng kẹo, 300 gam ma túy ketamin.
gram heroin cùng với nhiều công cụ phương tiện phục vụ cho việc mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình đấu tranh, Hà khai mua số ma túy trên ở tỉnh ngoài mang về bán cho người nghiện trên địa bàn tỉnh để kiếm lời.
Được biết cả hai đối tượng đều từng có tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.